hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong đó có bị cáo Phạm Đình Trọng, cựu vụ trưởng vụ quản lý doanh nghiệp, Phạm Nhật Vũ, cựu chủ tịch AVG cùng các bị cáo thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đầu tư và thẩm định Amax đều đề nghị hội đồng xét xử xin giảm nhẹ mức án so với đề nghị của Viện Kiểm sát.
Sau khi hết phần tự bào chữa của các bị cáo, phiên tòa chuyển sang phần tranh luận giữa đại diện Viện Kiểm sát và các luật sư.
Đại diện Viện Kiểm sát khẳng định, cáo trạng, luận tội chưa bao giờ quy kết bị cáo Nguyễn Bắc Son giữ vai trò chủ mưu cầm đầu, mà chỉ đánh giá vai trò của bị cáo Son là người định hướng, chỉ đạo xuyên suốt, quyết liệt trong quá trình thực hiện dự án.
Tuy nhiên sáng nay, Viện Kiểm sát nhận được đơn thỉnh cầu của bị cáo Son, trong đó có nội dung bị cáo đã nhận là người đứng đầu, trực tiếp chỉ đạo từ đầu đến cuối dự án.
Bị cáo xin nhận trách nhiệm chính về việc đã xảy ra sai phạm này.
Đồng thời, theo thông tin mới nhất mà hội đồng xét xử nêu ra.
Thời điểm hiện tại, gia đình bị cáo Nguyễn Bắc Son đã khắc phục được 21 tỷ đồng.
Chủ tọa phiên tòa cho biết thêm, gia đình bị cáo Son có nộp một số chứng từ chuyển tiền.
Sau khi đại diện Viện Kiểm sát đối đáp, thẩm phán Trương Việt Toàn cho rằng không cần đối đáp thêm và tuyên bố kết thúc phần tranh luận, chuyển sang nghị án.
Tuy nhiên do thời gian muộn nên sáng mai các bị cáo sẽ nói lời sau cùng trước khi hội đồng xét xử nghị án.
Liên quan đến vụ việc nhiều trẻ của trường mầm non tư thục.
Vườn Mặt Trời, phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa, nhập viện do nghi bị ngộ độc thực phẩm.
Lãnh đạo Sở Y tế Thanh Hóa chiều nay cho biết, sau khi được các bác sĩ thăm khám, điều trị, sức khỏe của các cháu đã ổn định, chưa có trường hợp nào nguy hiểm đến tính mạng.
Hiện Sở Y tế đã chỉ đạo các đơn vị chuyên môn lấy mẫu bệnh phẩm gửi ra Viện Kiểm nghiệm Thực phẩm Trung ương, Bộ Y tế để tìm nguyên nhân chính xác của sự việc.
Trước đó vào khoảng 11 giờ trưa ngày hôm nay, trường Vườn Mặt Trời đưa hơn 10 cháu bé đến Bệnh viện Nhi Thanh Hóa cấp cứu với các dấu hiệu nôn ói, mệt mỏi, nghi do ngộ độc thực phẩm.
Sau đó từ 12 h đến 14 h cùng ngày, có thêm rất nhiều phụ huynh của trường đưa các trẻ đến khám với biểu hiện tương tự.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, nhà trường đã khẩn trương đưa các cháu tới Bệnh viện Nhi Thanh Hóa thăm khám cấp cứu.
Đồng thời phối hợp với các ngành chức năng để tìm ra nguyên nhân dẫn đến sự việc trên.
Do chưa có kết luận về nguyên nhân nên việc ăn.
Bán trú tại trường sẽ tạm dừng từ ngày 24 tháng 12 cho đến khi có kết luận của cơ quan chức năng.
Liên quan đến tình hình sức khỏe của các cháu, đến 16 giờ chiều nay.
Bệnh viện vẫn chưa tổng hợp được số bệnh nhi cụ thể đến thăm khám và điều trị.
Tuy nhiên, một số cháu sau khi thăm khám, sức khỏe ổn định nên đã được người nhà đưa về.
Còn tại Cần Thơ, vào khoảng 14 h 30 phút chiều ngày hôm nay.
Cơ sở sản xuất dầu chai Anh Hà nằm trên đường Lộ Vòng Cung.
Phường An Bình, quận Ninh Kiều, cạnh chợ nổi Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Bất ngờ cháy lớn khiến cho một nhà xưởng cấp 4 bị thiêu rụi hoàn toàn.
Rất may là vụ cháy không có thiệt hại về người.
Ngay sau khi phát hiện đám cháy, chủ cơ sở cùng với người dân địa phương.
Đã dùng các dụng cụ chữa cháy tại chỗ nhanh chóng dập lửa.
Tuy nhiên, do cơ sở này chứa nhiều vật dụng dễ cháy nên đám cháy ngày càng lớn dần.
Nhận được tin báo, lực lượng chữa cháy thuộc công an thành phố Cần Thơ đã đến hiện trường hỗ trợ dập lửa.
Đến 15 h 15 phút, đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Tuy nhiên, căn nhà cấp 4 là cơ sở sản xuất dầu chai đã bị thiêu rụi.
Hai căn nhà liền kề bị cháy xém.
Các nhân chứng cho biết nguyên nhân xảy ra hỏa hoạn là khi công nhân đổ dầu vào chai.
Thì chiếc thùng cạnh bếp bén lửa.
Chủ cơ sở cho biết vị trí phát cháy ban đầu xuất phát từ bên trong cơ sở.
Sau đó cháy lan ra bên ngoài gây thiệt hại toàn bộ tài sản.
an phòng chủ tịch nước văn phòng chính phủ văn phòng quốc hội
Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Tổ chức Trung ương, Văn phòng Chủ tịch nước, Văn phòng Chính phủ, Văn phòng Quốc hội, Ủy ban Đối ngoại Quốc hội, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam.
Hội nghị nhất trí đánh giá năm 2019 là năm thành công rực rỡ của công tác đối ngoại.
Việt Nam đăng cai tổ chức thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần hai.
Trúng ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc với số phiếu cao kỷ lục.
Ký kết Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU EVIPA.
Quan hệ với các đối tác ưu tiên, quan trọng, nhất là các nước láng giềng.
Và các nước lớn đi vào chiều sâu, ổn định, bền vững.
Đó là tiền đề cho năm 2020, lần đầu tiên trong lịch sử Việt Nam đảm nhận vai trò kép.
Chủ tịch ASEAN và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Biểu dương những nỗ lực của tập thể cán bộ, công chức, viên chức.
Nhân viên của Bộ Ngoại giao.
Trong năm 2019, Phó Thủ tướng cũng nhấn mạnh những sự kiện có ý nghĩa quan trọng.
Trong năm 2020, đồng thời khẳng định toàn thể cán bộ, công chức, viên chức của Bộ Ngoại giao.
Cần quyết tâm, nỗ lực hơn nữa để thực hiện thắng lợi mọi nhiệm vụ đối ngoại.
Góp phần xứng đáng vào công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Chiều cùng ngày, Bộ Ngoại giao đã tổ chức hội nghị cán bộ công chức viên chức năm 2019.
Và tuyên dương, trao tặng các danh hiệu, khen thưởng đối với các tập thể và cá nhân.
Có thành tích xuất sắc.
Đóng góp vào thành tựu chung của công tác đối ngoại trong năm qua.
Sáng nay, đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng đoàn công tác đã có chuyến thăm và làm việc tại Công an tỉnh Đồng Nai.
Tại buổi làm việc, Công an tỉnh Đồng Nai đã báo cáo với đồng chí Bộ trưởng.
Về tình hình an ninh trật tự trên địa bàn trong năm 2019.
Theo đó, lực lượng công an Đồng Nai đã chủ động tham mưu cấp ủy, chính quyền.
Nhiều giải pháp đảm bảo an ninh trật tự, kịp thời xử lý các vấn đề phức tạp.
Về an ninh trật tự ngay từ cơ sở, đồng thời triển khai hiệu quả các đợt cao điểm tấn công.
Chấn áp tội phạm, triệt phá hàng trăm băng ổ nhóm tội phạm, trong đó 9 băng tội phạm nguy hiểm.
Trong năm, tỷ lệ điều tra khám phá án đạt 83,6%, riêng án rất nghiêm trọng.
Đặc biệt nghiêm trọng đạt trên 95%, công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, hậu cần kỹ thuật.
Được Công an Đồng Nai siết chặt kỷ luật, kỷ cương, điều lệnh, quy chế, chế độ công tác.
Chủ động phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp cán bộ, chiến sĩ sai phạm.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm đã ghi nhận, đánh giá cao những kết quả.
Mà công an tỉnh Đồng Nai đạt được trong thời gian qua trên các mặt công tác.
Công an tỉnh Đồng Nai đã kịp thời tham mưu cho cấp ủy, chính quyền các cấp.
Ban hành các chủ trương, giải pháp phù hợp để chỉ đạo công tác đảm bảo an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Ngoài ra, Công an Đồng Nai cũng đã tích cực thực hiện chủ trương.
Đưa công an chính quy về đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Từ đó nâng cao hiệu quả công tác, góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Phục vụ đắc lực phát triển kinh tế, xã hội tại địa phương.
Về nhiệm vụ trọng tâm của Công an Đồng Nai trong thời gian tới.
Đồng chí Bộ trưởng yêu cầu Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an Đồng Nai.
Phải trở thành trung tâm đoàn kết, gương mẫu, kiên quyết chấn chỉnh những tồn tại hạn chế.
Làm trong sạch nội bộ theo tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Bộ trưởng Tô Lâm lưu ý Công an Đồng Nai cần tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Cho cán bộ chiến sĩ, siết chặt kỷ luật kỷ cương, chấp hành nghiêm điều lệnh công an nhân dân.
Tăng cường công tác phát động phong trào toàn dân tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tiếp tục thực hiện quyết liệt chủ trương điều động công an chính quy về đảm nhận các chức danh công an xã.
Theo đúng lộ trình đã đề ra.
Trước mắt, Công an Đồng Nai cần thực hiện quyết liệt, có hiệu quả đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Canh Tý.
Trong đó tập trung đánh mạnh vào các loại tội phạm về ma túy.
Các băng nhóm đòi nợ thuê, cho vay lãi nặng, hành vi sản xuất, buôn bán hàng cấm, hàng giả, hàng kém chất lượng.
Cũng như kiểm soát chặt tình hình vi phạm về trật tự an toàn giao thông để đảm bảo cho người dân được đón Tết bình yên.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội thảo tham gia xây dựng đề án nâng cao chất lượng.
Hiệu quả thực hiện tiêu chí an ninh trật tự trong xây dựng nông thôn mới.
Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban soạn thảo đề án, dự và chủ trì hội thảo.
Sau khi nghe báo cáo tóm tắt dự thảo tờ trình và đề án nâng cao chất lượng hiệu quả thực hiện tiêu chí an ninh trật tự trong xây dựng nông thôn mới.
Các đại biểu đã dành nhiều thời gian thảo luận, đóng góp ý kiến xây dựng nội dung, hoàn thiện dự thảo.
Đồng thời làm rõ những nguyên nhân khó khăn vướng mắc trong thực hiện tiêu chí an ninh trật tự trong xây dựng nông thôn mới.
Trên cơ sở đó, đề xuất những giải pháp góp phần hoàn thiện đề án, nâng cao chất lượng hiệu quả công tác công an.
Thực hiện thắng lợi chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn sau năm 2020.
Phát biểu tại hội thảo, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận những nỗ lực cố gắng của các thành viên ban soạn thảo.
Tổ biên tập xây dựng đề án nâng cao chất lượng hiệu quả thực hiện tiêu chí an ninh trật tự trong xây dựng nông thôn mới trong thời gian qua.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, đề án phải đảm bảo mục tiêu những đơn vị đã đáp ứng tiêu chí an ninh trật tự.
Hoàn thành xây dựng nông thôn mới phải tiếp tục được quan tâm, tạo điều kiện để duy trì, phát triển bền vững.
Còn những đơn vị chưa hoàn thành phải được đẩy mạnh, làm rõ trách nhiệm, giải pháp để đáp ứng tiêu chí.
Hoàn thành mục tiêu xây dựng nông thôn mới theo đúng lộ trình.
Để làm được điều này, đồng chí Thứ trưởng đề nghị cơ quan chủ trì soạn thảo đề án.
Tập hợp, tiếp thu đầy đủ ý kiến của các đại biểu tại hội thảo.
Tiếp tục gửi xin ý kiến tham gia trực tiếp vào dự thảo đề án để bổ sung hoàn thiện dự thảo trong thời gian sớm nhất.
Từ đó, báo cáo trưởng ban soạn thảo đề án tiếp tục họp bàn trước khi gửi xin ý kiến tham gia của các đồng chí lãnh đạo bộ.
Và báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định.
Chiều nay, Công an thành phố Đà Nẵng tổ chức hội nghị sơ kết 5 năm thực hiện chỉ thị số 37 năm 2014 của Ban Thường vụ Thành ủy.
Về việc tiếp tục tăng cường lãnh đạo, chỉ đạo công tác phòng chống, kiểm soát tội phạm và tệ nạn ma túy trên địa bàn thành phố.
Hội nghị có sự tham gia của đại diện công an 7 quận huyện, 56 xã phường cùng các ban ngành đoàn thể tại địa phương.
Nổi bật trong công tác tăng cường đấu tranh phòng chống ma túy trong 5 năm vừa qua.
Lực lượng chuyên trách công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện bắt giữ 882 vụ trên 1.241 đối tượng.
Thu giữ 79,5 kg ma túy.
Tỷ đồng tiền mặt cùng nhiều tăng vật khác.
Bên cạnh đó, việc tổ chức thường xuyên nhiều đợt ra quân tuần tra kiểm soát đã xử lý 14.904 trường hợp sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng 202% so với giai đoạn hai nghìn.
Những kết quả khả quan bước đầu không chỉ là động lực mà còn là tiền đề quan trọng.
Để lực lượng công an tiếp tục triển khai các phương hướng, nhiệm vụ trong thời gian tới.
Bộ Chính trị cũng đã có ban hành cái chỉ thị số.
Thì chính cái chỉ thị này thì cũng là một cái tâm điểm.
Để cho lực lượng công an và vai trò lãnh đạo của Đảng.
Để mà căn cứ vào đó mà đề ra các chương trình hành động.
Để mà tổ chức thực hiện.
Và đặc biệt là đối với tình ma túy hiện nay.
Không những là nó ảnh hưởng đến vấn đề an ninh trật tự.
Nhưng mà đây là một cái vấn đề mà toàn xã hội quan tâm.
Và đặc biệt đối với cấp ủy chính quyền.
Là một cái nỗi lo.
Cần phải đề ra những giải pháp hữu hiệu.
Bên cạnh đó, công tác cai nghiện và giải quyết các vấn đề sau cai nghiện.
Cũng có những chuyển biến tích cực.
Hơn 3.790 lượt người được tổ chức cai nghiện tại gia đình và cộng đồng.
Các mô hình cảm hóa, giáo dục giúp đỡ thanh thiếu niên.
Tái hòa nhập cộng đồng được lồng ghép.
Cũng được xem là một điểm sáng trong công tác thực hiện.
Phát biểu tại hội nghị, từ đề xuất của các đơn vị địa phương.
Ông Huỳnh Đức Thơ, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Cũng kiến nghị nên sớm đưa các chất mới.
Trong đó có cỏ mỹ vào danh mục chất ma túy.
Để tháo gỡ tồn tại, hạn chế, sớm giải quyết dứt điểm tệ nạn ma túy.
Rồi ví dụ như cái cỏ Mỹ cũng đấu tranh mãi, bây giờ đưa được vào.
Trong cái danh mục làm chất ma túy mới.
Nhưng mà biểu là phát hiện bằng cái gì?
Thì không có que thử, không que thử, không có công cụ gì biết được là.
Họ xe cỏ Mỹ đó nhưng mà làm gì phát hiện ra thì phát hiện không được.
Công cụ. Công cụ.
Thì cũng bằng không thôi phải không?
Hay là như là bóng cười, shisha, những cái chất mà nó không nằm trong cái danh mục gây nghiện.
Nhưng mà bây giờ giới trẻ chơi tràn lan mà từ bóng cười xì xa mà chuyển sang cái dùng thuốc lắc.
Ma túy thì chỉ có ly lai, chỉ có là một sợi tóc thôi chứ mấy.
Sang qua chơi kia liền thôi.
Nhưng mà cũng không có cái nằm trong cái danh mục là cấm mà quản lý.
Cũng tại hội nghị.
Thành ủy Đà Nẵng đã khen thưởng cho các cá nhân tập thể có thành tích xuất sắc.
Trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo, phòng chống kiểm soát tội phạm và tệ nạn ma túy.
Trên địa bàn thành phố trong 5 năm vừa qua.